Cùng hành động để kết thúc dịch S là chủ đề cho tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS năm nay.
Nhằm khẳng định vai trò của tổ chức xã hội trong công tác phòng chống HIV/AIDS.
Trong đó các nhóm tiếp cận cộng đồng đã và đang góp phần không nhỏ trong việc thực hiện mục tiêu.
Giảm tỷ lệ lây nhiễm HIV trong cộng đồng để tiến tới mục tiêu kết thúc dịch S vào năm 2030.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Thái Nguyên.
Sớm phát hiện mình bị nhiễm HIV từ năm 2010, anh Lê Thanh Hậu, trưởng nhóm tiếp cận cộng đồng.
Chân Trời Mới tỉnh Thái Nguyên đã cố gắng vượt qua mặc cảm để giúp đỡ những người mắc sai lầm như mình.
Các thành viên trong nhóm sẽ tiếp cận, tư vấn và hỗ trợ các dịch vụ y tế với các đối tượng khách hàng.
Là những người nghiện trích ma túy nằm trong nhóm nguy cơ cao nhiễm HIV/AIDS.
Những ngày cấp thuốc ARV, mình làm là mình hỗ trợ cho phòng khám là tư vấn cho các bạn đến lấy thuốc.
Thứ nhất là tuân thủ thuốc này, tuân thủ giờ giấc và đến tái khám, đến lấy thuốc đúng với lịch hẹn.
Cái thứ hai nữa là hỗ trợ cho các bạn là tuân thủ điều trị, bởi vì tuân thủ điều trị cái lợi ích của nó là như này.
Anh tuân thủ tốt, đáp ứng tốt thì anh điều trị 6 tháng một năm là khi làm tải lượng là không phát hiện rồi.
Tức là không phát hiện, máy đếm tinh vi không phát hiện thì đương nhiên không phát hiện.
Mà quan hệ tình dục.
Vợ chồng chung thủy sẽ không lây qua đường quan hệ tình dục.
Còn đây là một buổi sinh hoạt của nhóm Family, hoạt động về quyền của cộng đồng người đồng tính.
Song tính và chuyển giới tại tỉnh Thái Nguyên.
Nhận thấy rằng các bạn trong giới còn thiếu hiểu biết trong quan hệ.
Cùng với đó là sự kỳ thị của xã hội, có thể khiến tỷ lệ nhiễm HIV/AIDS trong mối quan hệ đồng tính nam tăng lên.
Các thành viên nhóm Family đã tích cực phổ biến các kiến thức về giới tính.
Quan hệ tình dục an toàn với các bạn trong giới.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động.
Nhóm gặp không ít khó khăn.
Khi tiếp cận của nhóm thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Ví dụ thứ nhất là nhóm là nhóm tự lực.
Và các bạn thì đi tiếp cận là chủ yếu là dựa trên tinh thần tự nguyện với lại cái nhiệt huyết với cộng đồng.
Và cái điều thứ hai là nhóm địa bàn hoạt động rộng.
Trong khi đấy thì các bạn ở trên địa bàn thì thay đổi di biến động thường xuyên liên tục.
Vì là ở địa bàn là chủ yếu là các bạn học sinh sinh viên và các bạn công nhân trẻ.
Nên là rất khó khăn trong việc duy.
Chỉ cái việc hỗ trợ cho các bạn cũng như là nắm bắt thông tin để hỗ trợ kịp thời cho các bạn.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên hiện có 7 nhóm tiếp cận cộng đồng.
Gồm 3 nhóm người nghiện trích ma túy và 4 nhóm quan hệ tình dục đồng giới.
Những thành viên trong các nhóm tiếp cận cộng đồng đang thể hiện tốt vai trò là cầu nối giữa người nhiễm HIV/AIDS với các cơ sở khám chữa bệnh.
Tính đến tháng 9 năm 2019, số người được tư vấn xét nghiệm tại cộng đồng ở Thái Nguyên là 2.590 người.
Tuy nhiên, mô hình và tổ chức của các nhóm tiếp cận cộng đồng.
Vẫn cần thêm nhiều sự hỗ trợ hơn nữa. Trong cái trường hợp mà hỗ trợ rút đi thì chúng tôi phải đề xuất với tỉnh Thái Nguyên để xin hỗ trợ, và hiện nay thì cái sự đồng thuận đấy về phía địa phương rất là tốt. Cái sự chỉ đạo từ địa phương thì chúng tôi rất là hy vọng rằng là cũng nó sẽ mang tính bền vững trong thời gian tới, và để làm thế nào chúng ta cũng động viên khuyến khích được những thành viên cộng đồng họ duy trì được những cái hoạt động như họ đã từng có, đã từng làm trước.
Có thể nói những thành viên trong các nhóm tiếp cận cộng đồng là những người đồng cảm nhất với người có nguy cơ cao nhiễm HIV/AIDS.
Họ đang đóng góp một phần không nhỏ trong việc chung tay đẩy lùi căn bệnh thế kỷ này.
Mong rằng các tổ chức xã hội sẽ quan tâm, hỗ trợ nhiều hơn cho các nhóm tiếp cận cộng đồng như ở tỉnh Thái Nguyên.
Để góp phần kết thúc đại dịch HIV/AIDS tại Việt Nam.